Tăng cường các biện pháp giám sát, truy vết, phát hiện nhanh các trường hợp tiếp xúc với các ca bệnh, cách ly F1 tại nhà, nơi lưu trú, tuyên truyền nâng cao ý thức của người dân trong thực hiện thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.

Thành phố đã chỉ đạo mở rộng phương án quản lý, cách ly F0 tại nhà và tại các cơ sở tập trung, lưu trú, chỉ đạo ngành nghề y tế, chính quyền các địa phương chuẩn bị các phương án cao trong cách ly, thu dung, điều trị người nhiễm nCoV với khả năng đáp ứng đến 100.000 ca nhiễm, sẵn sàng chuẩn bị oxy y tế, 25 trên 32 bệnh viện với khoảng 3.200 giường bệnh có hệ thống oxy y tế, thuốc và các vật tư tiêu hao giúp đáp ứng các mức độ, cấp độ dịch trên các địa bàn.
Công tác thu dung điều trị được chỉ đạo quyết liệt, đảm bảo khả năng hồi phục sức khỏe với các trường hợp nhiễm, hạn chế tối đa việc chuyển tầng điều trị và các trường hợp nặng nguy kịch.
Ông Chu Ngọc Anh nói và khuyến cáo, dù đã đạt được những kết quả ban đầu, nhưng tuyệt đối không thể lơ là, chủ quan trong mọi tình huống.
Ông cho biết, nếu nhìn góc độ số ca F0, số ca tử vong và việc thành phố vẫn duy trì được các hoạt động kinh tế xã hội, sản xuất kinh doanh không đứt gãy.
Hà Nội đã đạt được kết quả khả quan so với trong nước và quốc tế trong công tác phòng chống dịch.
Thời gian tới, thành phố tiếp tục củng cố hệ thống y tế cơ sở, bố trí trang thiết bị, vật tư y tế, thuốc điều trị, oxy để sẵn sàng đáp ứng yêu cầu công tác chăm sóc sức khỏe cho người dân, công tác phòng chống dịch trong mọi tình huống.
Ngoài ra, để thích ứng an toàn, Hà Nội đã chuẩn bị cách thức vận hành, quản lý xã hội trong tình hình mới, thúc đẩy chuyển đổi số, kinh tế số.
Trước mắt là tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, các cải cách hành chính thực chất.